Giá vàng thế giới tăng mạnh là động lực giúp vàng miếng và vàng nhẫn trong nước tăng dựng đứng.
Hiện vàng miếng đã chạm mốc 64,8 triệu đồng trên một lượng, cao nhất trong lịch sử giao dịch.
Trong bối cảnh giá vàng thế giới tiếp tục xu hướng tăng cao.
Giá vàng trong nước tại hầu hết các doanh nghiệp đã duy trì đà tăng tích cực từ đầu tuần tới nay.
Hôm nay, khi giá vàng nhẫn một lần nữa lại vượt mốc 55 triệu đồng trên một lượng.
Giá vàng miếng tại các doanh nghiệp hiện đã lập kỷ lục mới ở vùng gần 65 triệu.
Trong phiên giao dịch đêm qua theo giờ Việt Nam, giá vàng giao ngay trên sàn Kitco đóng cửa ở mức 1.908,9 USD trên một ao.
Tăng 10,4% USD so với phiên liền trước.
Đây cũng là mốc giá cao nhất mà vàng vật chất ghi nhận được trong ngày.
Trong khi đó, giá vàng giao ngay trên sàn Kitco hiện tăng dựng đứng, phổ biến giao dịch ở mức 1.930 USD trên một ao.
Cao hơn 31,5 USD so với phiên liền trước.
tương đương mức tăng dòng một sáu mươi năm trong ngày
65 trong ngày.
Đây cũng là mức giá cao nhất mà vàng vật chất ghi nhận kể từ tháng 11 năm 2022.
Theo ông Gary Warner, chuyên gia phân tích giá vàng của Kitco.
Xu hướng tăng mạnh của kim loại quý tuần này đến chủ yếu từ việc căng thẳng leo thang ở biên giới Nga và Ukraine.
Khi Tổng thống Putin đã cho chuyển quân vào vùng ly khai Donbass của Ukraine.
Trong 2 tuần gần đây, Mỹ và các nước phương Tây đã bắt đầu thực hiện các biện pháp trừng phạt mạnh mẽ đối với Nga vì hành động này.
Trên thị trường, hàng hóa dầu thô đang tăng liên tục và đã tăng lên mức cao nhất kể từ năm 2009.
Hiện dầu thô kỳ hạn cố định ở mức 92,29 USD trên một thùng.
Ông Warner cho rằng điều này sẽ tác động mạnh đến lạm phát do dầu thô và xăng là những yếu tố chính tác động tới chỉ số này.
Căng thẳng địa chính trị leo thang cùng việc lo ngại lạm phát cao càng khiến vàng hấp dẫn trong dòng vốn trú ẩn của các nhà đầu tư.
Với diễn biến tích cực kể trên của vàng thế giới, giá vàng trong nước cũng đang ghi nhận xu hướng tăng dựng đứng, đặc biệt là vàng miếng.
Cụ thể, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC mở cửa.
Phiên hôm nay niêm yết giá vàng miếng ở mức 63,3 đến 63,9 triệu đồng trên một lượng mua vào bán ra, không thay đổi so với cuối ngày hôm qua.
Tuy nhiên, chỉ sau ít giờ giao dịch, giá vàng miếng đã tăng vọt lên ở mức 64,1 đến 64,8 triệu đồng trên một lượng so với cuối ngày hôm qua.
Mặt hàng này đã tăng hơn 800.000 đồng chiều mua vào và 900.000 đồng chiều bán ra.
Tính riêng tuần này, giá vàng miếng SJC đã tăng 1,55 triệu đồng.
Đà tăng mạnh này đã đưa giá kim cương quý trong nước tăng lên vùng cao nhất lịch sử.
Diễn biến tích cực cũng ghi nhận với giá vàng nhẫn SJC 4 số 9 khi được doanh nghiệp này tăng giá mức mua lên 54,5 triệu đồng trên một lượng.
Cao hơn 500.000 đồng so với phiên mở cửa sáng.
Tương tự, giá bán ra hiện phổ biến ở mức 55,3 triệu đồng trên một lượng, cao hơn 600.000 đồng.
Đây cũng là vùng giá cao nhất mà vàng nhẫn SJC loại 4 số 9 từng giao dịch.
Tại công ty cổ phần vàng bạc đá quý Phú Nhuận PNG, cả vàng miếng và vàng nhẫn cũng đang giao dịch với mức giá cao kỷ lục.
Trong đó, giá vàng miếng mở cửa sáng nay ở mức 63,5 triệu đồng trên một lượng mua và 64,1 triệu đồng trên một lượng bán.
Tăng 400.000 đồng so với giờ cùng ngày 23 tháng 2.
Tuy nhiên, giá vàng miếng tại PNG cũng tăng liên tục trong phiên sáng nay.
Đến 10 giờ 30 đã chạm mốc 64,65 triệu đồng trên một lượng bán, cao hơn 550.000 đồng so với giá mở và 950.000 đồng so với một ngày trước.
Giá mua vào hiện đã được đưa ra ở 63,8 triệu đồng trên một lượng, tăng tương ứng 700.000 đồng.
Vàng nhẫn PNG sáng nay cũng tăng vượt mốc 55 triệu đồng trên một lượng.
Hiện phổ biến ở mức 54,5 đến 55,3 triệu đồng trên một lượng mua vào bán ra.
So với hôm nay, giá mặt hàng này đã tăng hơn nửa triệu đồng.
Tập đoàn vàng bạc đá quý Doji cuối ngày 23 tháng 2 niêm yết giá vàng miếng ở mức 63,1 triệu đồng trên một lượng mua và 63,9 triệu đồng trên một lượng bán.
Đến nay đã tăng lên mức 63,7 triệu đồng trên một lượng chiều mua và 64,7 triệu đồng trên một lượng chiều bán.
Tăng lần lượt 600.000 đồng giá mua và 800.000 đồng lượt giá bán sau một đêm.
Tương tự SJC và PNG, đây cũng là lần đầu tiên Doji đưa giá vàng miếng vượt 64 triệu đồng trên một lượng.
Tính trong tuần này, giá vàng tại đây đã tăng sấp xỉ 1,8 triệu đồng.
Hiện, giá vàng miếng tại hầu hết các doanh nghiệp trong nước như Bảo Tín, Minh Châu, Phú Quý, vàng Mi Hồng.
Đều đã vượt mốc 64,5 triệu đồng trên một lượng, mức giá cao nhất các doanh nghiệp này từng đưa ra.
Sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Chấp thuận chiến dịch quân sự tại Ukraine, giá Bitcoin bất ngờ rơi xuống mốc 35.000 USD trên một đồng.
Và dần tới mức đáy của năm 2022.
Theo dữ liệu từ CoinMarketCap, giá Bitcoin sáng nay ngày 24 tháng 2 bất ngờ xuyên thủng mức 36.000 USD.
Và hiện giao dịch quanh mốc 35.452 USD trên một.
Đây là đợt sụt giảm lớn nhất của Bitcoin trong tháng 2 năm nay.
Như vậy, trong vòng 24 giờ qua, giá Bitcoin đã giảm 6,25%.
Thu hẹp vốn hóa thị trường còn 671 tỷ USD.
Đáng chú ý, trong 7 ngày, Bitcoin đã giảm 19,36%.
Vùng giá 35.000 USD vẫn chưa phải là đáy của Bitcoin vào năm 2022.
Đồng tiền mã hóa lớn nhất thế giới từng giảm xuống 33.495 USD trên một đồng.
Hồi cuối tháng Giêng so với mức ATH lịch sử từ tháng 11 năm 2021.
Bitcoin đã bốc hơi 50% giá trị.
Nhìn chung, hàng loạt đồng tiền số khác cũng rơi vào xu hướng điều chỉnh mạnh từ 6 đến 12%. Theo CNBC, đà suy yếu của Bitcoin bắt nguồn từ căng thẳng địa chính trị, đặc biệt xung quanh khu vực Ukraine.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Cộng hòa Nhân dân Lugansk. Câu chuyện Bitcoin là nơi trú ẩn an toàn gần như hoàn toàn phá vỡ.
Khi khả năng xung đột quân sự ngày càng tăng và mối quan hệ Mỹ-Nga dần xấu đi.
Thị trường tài chính hiện chuyển sang chế độ lo ngại rủi ro.
Yuza Hasuwa, nhà phân tích tại sản giao dịch Nhật Bản Bitbank cho biết.
Từ lâu, Bitcoin thường được ví như tài sản trú ẩn hoàn toàn giống vàng.
Tuy nhiên, khái niệm vàng kỹ thuật số đã bị phá vỡ khi số lượng nhà đầu tư tổ chức tham gia tăng.
Khiến những biến động của Bitcoin ngày càng giống như những loại tài sản truyền thống như chứng khoán.
Động thái mới nhất của Nga khiến thị trường trong nước chìm trong sắc đỏ.
VN Index lao dốc gần 15 điểm trong phiên sáng.
Thị trường chứng khoán mở cửa phiên 24 tháng 2 tiếp tục chịu những áp lực đáng kể căng thẳng chính trị tại Ukraine.
Việt Nam Index nhanh chóng chìm trong sắc đỏ.
Thị trường bất ngờ chỉnh mạnh sau thông tin Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Tuyên bố Nga sẽ mở cửa chiến dịch quân sự ở miền đông Ukraine.
Và yêu cầu quân đội nước này hãy buông bỏ vũ khí đi về nhà.
Tâm lý yếu đã khiến lực bán tăng lên và càng làm chỉ số rơi mạnh hơn khi có rớt dưới 1.495 điểm.
Sau đó VN Index đã nảy nhẹ lên mức 1.497,64 điểm, tạm giảm 14,66 điểm trước giờ nghỉ trưa.
Toàn thị trường đỏ lửa khi có đến 759 mã giảm giá và chỉ có 233 mã tăng giá.
Đồng nghĩa cứ một mã tăng thì có hơn 3 mã giảm.
Nhóm cổ phiếu vốn hóa lớn có tác động tiêu cực nhất lên chỉ số chung.
Khi rổ VN30 giảm gần 14 điểm so với 24 trên 30 mã giảm giá.
Động thái mới nhất của Nga khiến giá dầu thế giới vượt ngưỡng 100 USD trên một thùng.
Đây là lần đầu tiên dầu leo tới mốc giá này kể từ tháng 9 năm 2014.
Cùng với đó là giá khí đốt tự nhiên ở châu Âu cũng tăng mạnh 10% vào hôm qua.
Hôm qua, thị trường tài chính Mỹ tiếp tục lao dốc khi S&P 500 giảm 1,8% và đóng cửa ở 4.225,5.
Hiện nay, chỉ số đại diện thị trường này đang thấp hơn 12% so với đỉnh lịch sử thiết lập hôm ngày 3 tháng 1.
Tức là đang chìm sâu trong vùng điều chỉnh.
Chỉ số trung bình công nghiệp Dow Jones mất gần 465 điểm.
Tương đương gần 1,4% và đóng cửa ở 33.132 điểm.